Biến thể xuất hiện như nấm sau mưa, liệu COVID-19 còn kéo dài bao lâu?
Biến thể mới của COVID-19 tiếp tục xuất hiện trên khắp thế giới.
Buộc các chuyên gia phải đặt câu hỏi, đại dịch này còn kéo dài bao lâu nữa?
Và các biện pháp phòng dịch thực sự hiệu quả ra sao?
Từ khi dịch COVID-19 khởi phát năm 2019 tại Vũ Hán, Trung Quốc.
Mọi người thường gọi căn bệnh làm chao đảo thế giới này là coronavirus.
Giờ đây, năm 2021, khi chúng ta bàn về vấn đề này.
Không chỉ có chủng virus SARS-CoV-2 gốc mà còn vô số đột biến mọc lên như nấm sau mưa của nó.
Hồi tháng 5, Tổ chức Y tế Thế giới quyết định đặt tên các biến thể chính bằng các ký tự Hy Lạp.
Từ đó đến nay, biến thể Delta đã thống trị số ca mắc mới trên toàn thế giới.
Hiện tại, chúng ta còn có cách đặt tên kết hợp giữa chữ cái alphabet và số để phân biệt sự khác biệt giữa các biến thể phụ.
Tháng trước, Anh ban bố cảnh báo mức cao về biến chủng AY.4.2 của Delta đang lây lan với tốc độ nhanh.
Tuần trước, Na Uy phát hiện thêm một phiên bản khác của chủng Delta là AI.
Giới chuyên gia nước này cho biết biến thể phụ trên không nguy hiểm hơn Delta.
trong khi đó một chủng khác đã phát hiện thêm một phiên bản khác của chúng delta là ai sáu mươi ba

Được phát hiện tại Pháp đang dẫn các nhà nghiên cứu đến một bất ngờ tồi tệ.
Họ nói rằng chưa từng thấy những đột biến giống như vậy.
Giáo sư David Dockrell tại Trung tâm Nghiên cứu Viêm thuộc Đại học Scotland đã mô tả với kênh truyền hình RT.
Về các lý do dẫn đến sự đột biến liên tục của virus SARS-CoV-2, phần nào dự báo về thời điểm đại dịch sẽ kết thúc trong tương lai.
Các phần của virus có nhiều khả năng thay đổi là những khu vực tiếp xúc với cái mà chúng ta gọi là áp lực chọn lọc hay yếu tố khiến chúng ta cần phải thay đổi.
Vì vậy, một phiên bản khác của virus mà đột biến và thay đổi giúp nó thoát khỏi hệ miễn dịch, có nhiều khả năng phát triển mạnh và trở thành một chủng vượt trội.
Theo đó, SARS-CoV-2 đang cố gắng thay đổi gai protein để ngăn cản phản ứng miễn dịch của kháng thể hoặc tế bào T nhằm gia tăng khả năng sống sót.
Covid-19 dường như vẫn nhanh chân hơn so với những nỗ lực ngăn chặn chúng.
Tuy vậy, giáo sư David vẫn có tin vui cho chúng ta.
SARS-CoV-2 không thể sao chép ngược theo hướng đảo ngược từ DNA sang RNA giống như HIV và retrovirus để tiến hóa.
Một điều quan trọng khác, khi virus biến đổi, chúng cũng phải trả giá.
Nhiều thay đổi lại không hề có lợi cho sự sống sót của nó.
do vậy virus có thể thử
Virus có thể thực hiện một số lần đột biến có lợi nhất định trước khi quá trình này ảnh hưởng đến khả năng hoạt động của nó.
Không may, hiện nay, chúng ta vẫn đang trong một giai đoạn mà COVID-19 vẫn có thể tiến hóa và biến đổi.
Dù vậy, chúng ta chưa cần phải lo sợ bởi vì các chính phủ trên thế giới đã áp dụng hàng loạt biện pháp khác nhau để thích ứng và những chiến lược chống COVID-19 mới nhất.
Giáo sư David khẳng định, trước tiên.
Người dân phải tiếp tục tiêm vaccine ngừa bệnh, có thể là tiêm liều tăng cường.
Tương tự cách đối phó với cúm là sử dụng một loại vaccine phòng cúm theo mùa và thay đổi nó mỗi năm.
Ngoài ra, chúng ta có thể điều chỉnh một số biện pháp điều trị giống như kháng thể đơn dòng chống lại virus SARS-CoV-2.
Vì chúng có thể bị hạn chế bởi sự xuất hiện của một virus đột biến gai protein mới.
Nghe có vẻ đầy hứa hẹn, nhưng liệu chúng ta có rơi vào một cuộc chạy đua không bao giờ kết thúc?
Chống lại các đột biến liên tục thay đổi và xuất hiện hay không.
Theo giáo sư David, virus có những phần được nhà khoa học gọi là khu vực bảo tồn, nơi virus rất khó để thay đổi.
Cùng với thời gian, vaccine và kháng thể đơn dòng sẽ được phát triển để nhắm mục tiêu tấn công vào những khu vực này.
Rõ ràng, hướng khắc phục là phát triển các vaccine có hiệu quả phòng ngừa nhiều biến thể khác nhau hoặc các kháng thể đơn dòng sẽ nhắm mục tiêu.
Vào các khu vực bảo tồn và do đó ít hạn chế hơn bởi khả năng tiến hóa và thay đổi của các chủng virus, ông kết luận.
Hãy tiêm vaccine phòng COVID-19 trước khi quá muộn.
Vaccine phòng COVID-19 giúp ngăn chặn sự lây truyền của virus, giúp giảm nguy cơ nhập viện. Vì vậy, hãy tiêm phòng ngay bây giờ.
Vaccine phòng COVID-19 giúp bảo vệ cơ thể.
Theo tiến sĩ Teresa Amato ở New York cho biết.
vắc xin phòng covid mười chín giúp bảo vệ cơ thể
Hoạt động bằng cách giúp cơ thể tạo ra các kháng thể trước khi bị nhiễm COVID-19.
Ngoài ra, vaccine đạt hiệu quả nhất khoảng 10 đến 14 ngày sau khi hoàn thành các mũi tiêm.
Khoảng thời gian đó là lúc cơ thể tăng cường sản xuất kháng thể và tạo ra một số tế bào để giúp chống lại virus nếu bạn bị tiếp xúc.
Đồng thời, việc tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ mắc bệnh nghiêm trọng nếu nhiễm COVID-19.
Các chuyên gia cho hay.
Tiêm vaccine không có nghĩa là bạn không có khả năng nhiễm covid mười chín.
Song hiện nay, phần lớn những người mắc bệnh nặng cần nhập viện là những người chưa được tiêm phòng.
Mục tiêu của tất cả các loại vaccine, bao gồm cả vaccine phòng covid mười chín.
Là kích thích hệ thống miễn dịch và phản ứng kháng thể của cơ thể nếu virus hoặc vi khuẩn xâm nhập vào hệ thống.
Hãy coi vaccine như một bộ áo giáp.
Các loại vaccine cung cấp một bộ áo giáp trước khi ra trận để giúp bảo vệ bạn trước một cuộc tấn công.
Nếu bạn ra trận.
Mà không có áo giáp và bị thương.
Việc mặc áo giáp sau đó sẽ không giúp ích được gì cho bạn.
Vaccine không phải là phương pháp điều trị cấp tính.
Do đó, cơ thể cần thời gian trước khi phản ứng miễn dịch được hình thành.
Thậm chí cần nhiều hơn một lần chủng ngừa để đạt được miễn dịch.
Vậy làm sao để giữ được an toàn?
Điều tốt nhất chúng ta có thể làm để giữ an toàn cho bản thân và những người khác khỏi mắc COVID-19.
Là thực hiện nghiêm các khuyến cáo phòng bệnh.
Đặc biệt là tiêm vaccine ngay bây giờ trước khi quá muộn.
Nên nhớ, nếu đã nhiễm COVID-19 và bị bệnh.
Vaccine sẽ không có tác dụng làm giảm các triệu chứng.
Tuy nhiên, đối với những người hiện đã được tiêm chủng đầy đủ.
Các chuyên gia khuyên vẫn cần đeo khẩu trang và tránh xa nơi đông người.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng và trên các phương tiện công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam.
Cùng nhau thực hiện chung sống an toàn với đại dịch COVID-19.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập.
Khai báo y tế với các nội dung chính sau đây.
Khẩu trang, đeo khẩu trang vải thường xuyên tại nơi công cộng.
Nơi tập trung đông người, đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế.
Khu cách ly.
Khử khuẩn, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Vệ sinh các bề mặt, vật dụng thường xuyên tiếp xúc như tay nắm cửa.
Điện thoại, máy tính bảng, mặt bàn, mặt ghế.
Giữ vệ sinh, lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Khoảng cách, giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế, thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở.
hãy gọi điện cho đường dây nóng của bộ y tế một nghìn chín trăm linh chín nghìn chín mươi năm
Hoặc đường dây nóng của y tế địa phương để được tư vấn.
Hỗ trợ, hướng dẫn đi khám bệnh.